Thưa quý vị và các bạn, Facebook vừa chính thức công bố đồng tiền điện tử mang tên Libra.
Việc Facebook công bố cho ra đời đồng tiền số mới đã thổi bùng lên nhiều dự đoán về tương lai của tiền số.
Giữa lúc mạng xã hội lớn nhất thế giới này đưa ra chiến dịch quảng bá rầm rộ.
Cũng như là danh sách dài các đối tác có tên tuổi trên thế giới.
Một điều không khó để nhận ra, nếu có một đồng tiền số trở thành dòng chủ lưu.
Thì điều này thực sự có thể làm thay đổi nền kinh tế toàn cầu hay không?
Vậy đâu là tương lai của Libra?
Đồng tiền này sẽ tác động đến kinh tế thế giới nói chung cũng như là của Việt Nam nói riêng như thế nào?
Và trong chương trình Kinh tế và Dự báo ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng đề cập đến vấn đề trên. Facebook, mạng xã hội lớn.
Kỹ thuật số hiện nay như Bitcoin, Ethereum. Đồng tiền này ra đời với mục đích tạo ra một hạ tầng tài chính và tiền tệ toàn cầu đơn giản, dễ tiếp cận và dễ sử dụng cho hàng tỷ người.
Dù phải đến năm 2020 mới chính thức ra mắt, tuy nhiên ngay từ bây giờ.
Số lượng các tổ chức tài chính hậu thuẫn cho đồng tiền điện tử của Facebook đã rất lớn.
Lên tới 27 tổ chức, trong đó bao gồm nhiều tên tuổi lớn như hãng thẻ Mastercard, Visa.
Hay nền tảng thanh toán trực tuyến PayPal.
Theo Bloomberg, Facebook kỳ vọng đồng tiền Libra do công ty phát triển.
Sẽ được giao dịch trên quy mô toàn cầu giống như đồng đô la Mỹ.
Cơ chế hoạt động của Libra rất đơn giản.
Khách hàng dùng nội tệ hoặc ngoại tệ mua Libra, rồi dùng số Libra đó để trả tiền mua hàng hóa, dịch vụ.
Số Libra còn thừa có thể được đổi lại bằng một song số tiền tệ mạnh. All our graduates immediately get jobs.
Các giao dịch này được thực hiện trên nền tảng chuỗi khối Libra.
Với tốc độ rất nhanh, lên đến 1.000 giao dịch trên giây so với 7 giao dịch trên giây của Bitcoin.
Các Libra này còn được lưu trữ trên ví điện tử.

Libra này còn có chức năng tách biệt thông tin, dữ liệu giao dịch, thanh toán.
Bằng đồng Libra với dữ liệu thông thường của Facebook.
Cũng được cho là một tấm đệm khác cho tính thừa nhận.
Lâu nay thì có đến hàng trăm loại tiền kỹ thuật số, đúng không ạ?
Tuy nhiên đồng Libra là một đồng tiền có thể nói là đầu tiên.
Được một cái doanh nghiệp lớn bảo trợ, bảo đảm đứng đằng sau.
Chính vì thế thì đã bước đầu tạo được cái lòng tin.
Cho cái tiền kỹ thuật số.
Libra là kết quả của nỗ lực trong hơn một năm của Facebook.
Nhằm tìm ra cách để giúp người dùng nhận và gửi tiền.
Qua các dịch vụ nhắn tin của mạng xã hội này.
Nguyên nhân khiến Libra nhận được nhiều sự quan tâm chính.
Là vì triển vọng trở thành một phương tiện thanh toán xuyên biên giới.
Khởi nguồn từ mạng lưới người dùng Facebook hiện nay.
Và các dịch vụ đi kèm của các thành viên sáng lập ban đầu.
Facebook hiện có 2,4 tỷ người dùng, gấp gần 70 lần số người.
Hiện đang có ví tiền mã hóa.
Trong số 2,4 tỷ người này.
Bao gồm cả những người đã có hoặc chưa có tài khoản ngân hàng.
Nhưng nếu cộng số người dùng Facebook và những người không dùng Facebook.
Chưa có tài khoản ngân hàng và nếu được cộng đồng, nhà quản lý chấp nhận.
Số người dùng đồng Libra sẽ ít nhất là trên 2,4 tỷ người trong tương lai.
Facebook hy vọng Libra sẽ được đưa vào hoạt động.
Và sẽ đóng vai trò là đồng tiền ổn định.
Giúp tránh những biến động lớn và có thể được sử dụng trong các giao dịch hàng ngày.
Theo cách mà những đồng tiền ảo lớn như Bitcoin chưa từng có được.
Facebook họ ra một đồng tiền đấy.
Nó cực kỳ là tiện ích cho thứ nhất là cho doanh nghiệp.
Thứ hai là cho tất cả những khách hàng ở trên toàn cầu giao dịch với cái đồng tiền đấy.
Và tôi cảm nhận được đấy là một sự thông minh nhất của Facebook.
Và tôi tin rằng đồng tiền Facebook sẽ là cái cầu nối cho tất cả các doanh nghiệp.
Libra cũng sẽ phá vỡ hoạt động của các ngân hàng truyền thống.
Vốn vẫn ở tình trạng yếu ớt trong suốt một thập kỷ qua.
Với công nghệ cũ kỹ, thương hiệu yếu.
Dịch vụ khách hàng chưa tốt, chi phí nhân viên và văn phòng cao.
Những ngân hàng này sẽ khó có thể sống sót trong thời đại của tiền tệ điện tử.
Nếu Libra thành công, đồng tiền này sẽ có thể khiến chính phủ các nước.
Hoặc phải đoạt quyền kiểm soát hoặc bẻ gãy hoạt động kinh doanh của Facebook.
Và nếu Facebook có thể thoát nạn, nền kinh tế tiền tệ sẽ bị thay đổi vĩnh viễn.
Hiện không ai có thể khẳng định liệu Libra của Facebook sẽ thành công hay thất bại.
Nhưng mạng xã hội này đang là người chơi lớn nhất từ trước đến nay trên lĩnh vực tiền kỹ thuật số.
Vào ngày 16 tháng 7. Đây là dấu hiệu mới nhất cho thấy các nhà hoạch định chính sách trên toàn cầu đang cảnh giác cao độ với những dự án tiền ảo. Đáp lại những yêu cầu của chính quyền Mỹ, một đại diện của Facebook cho biết.
Hãng mong muốn giải đáp tất cả các câu hỏi chất vấn của các nhà lập pháp.
Tuy nhiên, đến giờ, hãng vẫn chưa có phản hồi chính thức nào.
Khi được yêu cầu bình luận về phiên điều trần ngày 16 tháng 7 sắp tới.
Trước đó vào tháng 5, các nhà lãnh đạo của Ủy ban Ngân hàng Thượng viện Mỹ.
Đã gửi công văn cho Facebook để yêu cầu cung cấp thông tin về dự án tiền điện tử.
Và cách thức bảo vệ thông tin của người tiêu dùng của hãng này.
Facebook có dữ liệu của hàng tỷ người dùng.
Và liên tục thể hiện sự coi thường với việc bảo vệ và sử dụng cẩn thận nguồn dữ liệu này.
Với việc họ có kế hoạch tạo ra một loại tiền điện tử.
Facebook đang tiếp tục mở rộng hành vi không kiểm soát và phạm vi tiếp cận với cuộc sống của người dùng.
Chúng tôi đã bảo vệ người tiêu dùng. Chúng tôi không thể để cho họ đến Thụy Sĩ.
Với tất cả sự cộng sự của mình và bắt đầu cạnh tranh với đồng đô la.
Cùng với Mỹ, nhóm các nước G7 khác bao gồm Pháp, Anh và Đức.
Cũng đang tiến hành mở một diễn đàn.
Để xem xét các đồng tiền số như Libra có thể gây nguy hại đến nền tài chính truyền thống ra sao.
Các bộ trưởng tài chính trong nhóm này đều bày tỏ sự hoài nghi.
Về mức độ an toàn của đồng tiền Libra.
Cũng như việc đồng tiền này sẽ trở thành một đồng tiền hợp pháp.
Và không ảnh hưởng đến người tiêu dùng.
Gần đây nhất là tuyên bố thắt chặt giám sát của lực lượng đặc nhiệm tài chính quốc tế FATF.
Cơ quan giám sát chống rửa tiền toàn cầu, có trụ sở tại Paris.
Trong tuyên bố ngày 22 tháng 6, tổ chức này cho biết.
Quốc gia nào cho phép tiền mã hóa hoạt động sẽ phải đăng ký và giám sát các công ty liên quan.
Chính phủ các nước cũng phải tiến hành kiểm tra chi tiết về khách hàng.
Và báo cáo mọi giao dịch đáng nghi ngờ.
Tổ chức này dự kiến sẽ công bố các quy tắc giải quyết việc sử dụng tiền kỹ thuật số.
Cho các mục đích bất hợp pháp.
Bộ công cụ cho các giao dịch tiền ảo của Libra sẽ cho phép Facebook thu thập hàng triệu triệu dữ liệu.
Giúp củng cố niềm tin của tôi rằng cần phải điều chỉnh các gã khổng lồ kỹ thuật số.
Chính vì vậy, cần đảm bảo để công cụ.
Giao dịch này không bị sử dụng vào mục đích xấu.
Ví dụ như tài trợ cho khủng bố hoặc các hoạt động phi pháp.
Dù Facebook cho rằng Libra không nhằm thay thế hệ thống tài chính truyền thống hiện tại.
Nhưng một câu hỏi đặt ra là khi hệ thống tiền ảo và thanh toán của doanh nghiệp tư nhân.
Trở nên mạnh mẽ và phổ biến trong hơn 2 tỷ người dùng Facebook.
Cùng với các cộng đồng tham gia trong liên minh.
Không lẽ nó không xung đột lợi ích hay không lấy đi ít nhiều miếng bánh?
Của các ngân hàng và hệ thống thanh toán hiện thời.
Tiền kỹ thuật số không bao giờ thay thế được đồng tiền có chủ quyền của các quốc gia.
Với tất cả các yếu tố cần như khả năng phát nợ quốc gia.
Và được dùng như một đồng tiền dự trữ.
Khía cạnh chủ quyền phải nằm trong tay các nhà nước.
Không phải các công ty tư nhân vốn chỉ phục vụ cho các lợi ích tư nhân.
Facebook nên xem xét kỹ lưỡng vì đồng tiền mã hóa Libra.
Nếu được phát hành rộng rãi sẽ tiềm ẩn nhiều rủi ro cho hệ thống tài chính thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, trong khi nhiều quốc gia phát triển.
Kể cả các quốc gia đã chấp nhận tiền điện tử.
Đang khẩn trương nghiên cứu các biện pháp đối phó.
Thì giới chuyên gia tài chính, ngân hàng tại Việt Nam cho rằng.
Cần phải phản ứng thận trọng trước sự ra đời của đồng tiền này.
Bộ Tư pháp đang xây dựng cái đề án và cái hành lang pháp lý.
Và chúng ta đang tiếp cận theo cái hướng.
Những cái đồng tiền coi như là kỹ thuật số đó thì được gọi là tiền ảo.

Tài sản ảo thì cái cách tiếp cận sẽ khác.
Thì tôi nghĩ rằng là quan điểm của tôi, quan điểm cá nhân tôi.
Chúng ta cần phải có cái cách tiếp cận mới hơn.
Đó là các cái đồng tiền đó chắc chắn nó sẽ có ảnh hưởng rất lớn.
Đến cái câu chuyện mà của thị trường tài chính cũng như các cái giao dịch tài chính.
Và vì thế thì dứt khoát các nhà lập pháp.
Cần phải có một cái tư duy mới, nghiên cứu kỹ về nó.
Để chúng ta nắm bắt kịp thời, để đưa ra những cái hành lang pháp lý phù hợp.
Nếu không thì chúng ta sẽ rất khó để hạn chế được những cái rủi ro.
Đầu tiên là phải thích ứng với nó, sau đó là ứng phó với nó.
Ứng phó với nó để làm gì? Để chúng ta có một cái chính sách tiền tệ nó thích hợp.
Chứ nếu không ấy, chúng ta thả lỏng cũng không được.
Nhất là ở Việt Nam là những bây giờ công nghệ số.
Cái nền tảng công nghệ chung nó không cao.
Nhưng mà cái gọi tiếp cận số thì nó.
Lại tương đối tự do.
Thì như thế nó sẽ gây ra những cái rối loạn mà thực sự là đáng lo ngại.
Tiền kỹ thuật số có thể coi là một phát minh của nhân loại.
Là xu thế sẽ còn tiếp tục tồn tại, mặc dù có thể có những đồng tiền thoái trào.
Nhưng những đồng tiền mới lại xuất hiện với những ưu điểm nổi trội hơn.
Bù đắp được những nhược điểm của các đồng tiền trước đó.
Công nghệ chuỗi khối blockchain với những ưu điểm vượt trội sẽ được ứng dụng ngày càng nhiều.
Trong nhiều lĩnh vực khác nhau, trong đó có lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Do đó không thể ngăn cấm hoàn toàn mà vấn đề là nên quản lý kiểm soát nó như thế nào.
Và để cùng nhau tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này thì phóng viên của truyền hình nhân dân.
Đã có cuộc trao đổi ngắn với ông Nguyễn Đình Thắng.
Phó Chủ tịch Hội Truyền thông số Việt Nam.
Chủ tịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt Postbank.
Xin mời biên tập viên Hoàng Hà.
Cảm ơn anh Thanh Tú. Xin được cảm ơn ông Nguyễn Đình Thắng đã nhận lời tham gia chương trình cùng chúng tôi hôm nay.
Thưa ông, từ kinh nghiệm quốc tế đến nay có thể thấy là việc quản lý tiền kỹ thuật số nói chung.
Và đồng Libra nói riêng nếu đồng tiền này được đưa vào lưu hành tại Việt Nam.
Thì nên đi theo hướng nào thưa ông?
Theo tôi thấy rằng là nếu như đồng tiền Libra là một đồng tiền kỹ thuật số của Facebook.
Mà được phép lưu hành thì đó là một sự bùng nổ của cái hệ thống thanh toán tiền kỹ thuật số trên thế giới.
Bởi vì hiện tại Facebook đã có một số lượng người dùng rất là lớn.
Thứ hai nữa là đồng tiền của Libra cũng có những cái điểm khác biệt cơ bản với lại những cái đồng tiền kỹ thuật số trước.
Đó là đồng tiền Libra thì được bảo lãnh bằng những cái giá trị có tồn tại của hệ thống tiền tệ.
Và được phát hành ở có nhiều cái đối tác cùng tham gia phát hành.
Thì nó đảm bảo cái độ tin cậy hơn và cái an toàn hơn.
Và chính như vậy.
Thì đối với Việt Nam, tôi thấy rằng là khi đồng tiền Libra có được phép lưu hành.
Thì đối với Việt Nam, chúng ta cần phải có một cái tiếp cận một cách tích cực.
Cần phải xây dựng sẵn một cái chiến lược, một cái chính sách.
Để làm sao khi mà cái đồng Libra có được đưa vào lưu hành.
Thì chúng ta đã đủ sức để mà có thể là quản lý được.
Hoặc là cho phép được sử dụng ở một cái giới hạn nào đó.
Mà chính phủ hoàn toàn có thể kiểm soát được.
Để đảm bảo được cái an ninh về tiền tệ.
Nền tảng công nghệ blockchain là một xu thế và chắc chắn là sẽ được ứng dụng rất là rộng rãi.
Vậy hệ thống tài chính ngân hàng cần phải làm gì để người dân, tổ chức, doanh nghiệp của Việt Nam?
Có thể ứng dụng khai thác cũng như là kiểm soát rủi ro được?
Vâng, công nghệ blockchain đó là công nghệ rất là mới và công nghệ rất cao được.
Được sử dụng dựa trên cái hệ thống tạo ra dữ liệu ở khối chuỗi.
Và lưu hành cái dữ liệu đó trên rất là nhiều các cái hệ thống về các cái nút hệ thống.
Và không cho phép một cá nhân hay là một thành viên nào đó.

Và chính vì cái độ an toàn của blockchain như vậy cho nên blockchain được sử dụng để tạo ra những đồng tiền kỹ.

Vậy thì đối với blockchain ở Việt Nam thì theo tôi là các hệ thống tài chính có thể sử dụng blockchain để phát triển cái hệ thống là tài trợ thương mại.
Ví dụ như là rút ngắn cái quá trình thanh toán LC xuất nhập hàng hóa chẳng hạn.
Hai là cũng có thể nghiên cứu là những blockchain trong cái hệ thống là lưu trữ các cái hồ sơ tín dụng cho vay mà liên quan đến nhiều người để chống cái sự là sửa đổi.
Còn việc là nghiên cứu blockchain để mà có thể là xây dựng những hệ thống cho vay ngang hàng như peer to peer như một số nước đang làm thì theo tôi nghĩ là ở Việt Nam thì cũng cần cân nhắc rất là kỹ lưỡng về vấn đề này.
Bởi vì cái hệ thống cho vay ngân hàng đó đòi hỏi phải có một hệ thống pháp lý, một cái khuôn khổ về về mặt bảo hộ, bảo vệ rất là đầy đủ thì mới có thể là hướng tới cái chuyện cho vay ngang hàng sử dụng công nghệ blockchain.
Ngoài ra thì tôi cũng khuyến nghị thêm là.
Hoàn toàn có thể chúng ta để nghiên cứu để mà sử dụng trong việc là xác định nguồn gốc về an toàn thực phẩm, về nguồn gốc về hay là xuất xứ, nguồn gốc của những loại hàng hóa, thuận tiện cho cái việc là thúc đẩy cái sự thương mại của Việt Nam hội nhập với quốc tế.
Thưa ông, chúng ta đang hội nhập sâu rộng và trong quá trình này thì nhằm đảm bảo cam kết hội nhập mở cửa nhưng mà vẫn kiểm soát được rủi ro, thì theo ông chính phủ cần phải làm gì để nhất quán thực thi chiến lược tổng thể về hệ thống thanh toán quốc gia?
Để thích ứng với những ứng dụng công nghệ mới như là đồng tiền kỹ thuật số Libra?
Thứ nhất là với cái sự bùng nổ của cuộc cách mạng 4.0 để mà đi tới một cái kỷ nguyên số thì cái hệ thống về ra đời những cái đồng tiền số đó là một sự tất yếu mà Việt Nam thì không thể nào đứng ngoài cái sự tất yếu đấy được.
Nhất là chúng ta đang hội nhập một cách rất là sâu rộng và lại giao dịch thương mại với những nước mà đang chấp nhận đồng tiền số thì chúng ta không có thể nào mà.

không đứng ngoài được đúng không
không đứng ngoài được đúng không
Không đứng ngoài được mà phải có một cái sự tiếp cận một cách tích cực.
Vậy thì thời điểm này chúng ta chưa cho phép, nhưng mà những thời gian tới thì cái lộ trình như thế nào thì nhà nước cần phải xây dựng.
Khi nào thì chúng ta thích hợp, và nếu gia nhập vào thì cái sự quản lý như thì trên khung pháp lý nào, rồi ngăn chặn, phòng ngừa những cái tác động ngược từ những cái đồng tiền mà kỹ thuật số thanh toán liên biên giới như vậy.
Đối với lại hệ thống về an ninh tiền tệ của quốc.
Đồng thời nữa là cũng có những hệ thống để phòng ngừa, kể cả là về những cái khủng bố sử dụng về những cái đồng tiền ảo như vậy.
Còn đối với lại hệ thống của tại Việt Nam thì tôi nghĩ rằng là để hạn chế cái ảnh hưởng của cái đồng tiền số khi mà vào Việt Nam thì nhà nước nên đẩy mạnh nhanh nhất.
Cái hệ thống thanh toán không dùng tiền mặt ở Việt Nam và giúp cho hay là khuyến khích các ngân hàng làm những cái hệ thống ngân hàng số.
Những hệ thống ví điện tử để mà đưa những cái ứng dụng đó lên phục vụ cho toàn bộ tầng lớp người dân và thậm chí là những hệ thống cho vay online hạn chế tín dụng đen.
Vậy thì khi tất cả những tổ chức rồi doanh nghiệp rồi người dân ở Việt Nam đã có một hệ thống sử dụng đồng tiền Việt Nam nhưng mà lại không có tài khoản thì cũng coi.
Nhưng mà đồng tiền kỹ thuật số Việt Nam trên hệ thống an ninh tiền tệ chúng ta đã sẵn sàng như vậy rồi.
Thì đó cũng là một cái đối trọng khi mà cái đồng tiền nước ngoài, những cái đồng tiền kỹ thuật số nước ngoài khi vào Việt Nam.
Vâng, thưa ông, hiện nay thì Liên Việt Postbank đang đẩy mạnh lên tầm cao mới xoay quanh bốn trụ cột chính.
Đó là nền tảng công nghệ, phát triển mạng lưới, chuẩn hóa số hóa hoạt động quản trị điều hành.
Và kinh doanh theo chuẩn quốc tế quản trị nguồn nhân lực.
Vậy thì nếu đồng tiền số Libra đi vào hoạt động thì có ảnh hưởng gì đến chiến lược của Liên Việt Postbank ạ?
Tôi nghĩ chắc chắn là ảnh hưởng.
Thì đối với Liên Việt thì phát triển ngân hàng thông qua bốn trụ cột thì chúng tôi vẫn duy trì cái chiến lược này.
Nhưng mà đẩy nhanh cái tiến độ lên, tức là bốn cái trụ cột đó và trong đó tập trung đặc biệt.
Là làm cho cái vấn đề là chuẩn hóa quốc tế và ứng dụng công nghệ cao.
Thì đối với những đồng tiền kỹ thuật số là đồng tiền về.
Kỹ thuật cao thì chúng ta cũng phải dùng kỹ thuật cao để chúng ta đối trọng lại.
Và chúng tôi cũng nhanh chóng để xây dựng một hệ thống ngân hàng, một cái hệ thống ngân hàng trực tuyến.
Trong đó sẽ bao gồm cả từ ngân hàng số, hệ thống ví Việt như là các bạn đã biết.
Là một cái ví của người dùng Việt Nam mà Liên Việt đã Bank đã phát triển.
Thứ hai là thẻ tích hợp toàn bộ các cái hệ thống của ngân hàng lên trên một cái ứng dụng.
Để cho phục vụ mọi tầng lớp người dân và trong đó có cả cái cho vay tiêu dùng online rất là linh hoạt.
Thì chỉ có nâng cao cái năng lực của chính mình và bên cạnh đó là có cái hợp tác quốc tế.
Tức là thử nghiệm những cái liên kết giữa các ngân hàng Việt Nam với lại ngân hàng quốc tế.
Để cho những người dùng những cái ví điện tử hoặc là dùng những ngân hàng số.
Có thể đi giữa các nước với nhau mà sử dụng một cách rất là thuận tiện.
Thì đó là những cái mà có cái khả năng cao như vậy và phát triển ứng dụng công nghệ cao.
Với là ít chịu cái tác động của một cái đồng tiền kỹ thuật số như là cái đồng Libra nếu có được phát hành.
Thưa quý vị, tiền kỹ thuật số có thể coi là một phát minh của nhân loại, là xu thế sẽ còn tiếp tục tồn tại.
Mặc dù có thể có những đồng tiền thoái trào, nhưng những đồng tiền mới lại xuất hiện.
Với những ưu điểm nổi trội hơn, bù đắp được những nhược điểm của các đồng tiền trước đó.
Hơn nữa, công nghệ chuỗi khối với những ưu điểm vượt trội sẽ được ứng dụng ngày càng nhiều.
Trong nhiều lĩnh vực khác nhau, trong đó có lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Do đó không thể ngăn cấm hoàn toàn mà vấn đề là nên quản lý kiểm soát như thế nào.
Theo đó, chính phủ cần có phương thức quản lý phù hợp, cụ thể là việc chấp nhận đồng tiền kỹ thuật số.
Trong giai đoạn này có thể là chưa phù hợp đối với thực tiễn ở Việt Nam.
Tuy nhiên, cũng không thể đi ngược lại với xu thế, với yêu cầu thực tiễn là cấm tuyệt đối sử dụng đồng tiền này.
Chương trình của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
phòng kinh tế chương trình nhân dân số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba